Tại thành phố Cao Bằng, chương trình Hành trình đỏ lần thứ 8 do Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Phối hợp với Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện và Hội Chữ thập đỏ tổ chức đã được khai mạc.
Đây là sự kiện hiến máu đầu tiên khởi động cho hành trình đỏ lần thứ 8 năm 2022.
Hành trình đỏ năm 2020 đã chính thức khởi động.
Đây là hành trình vận động hiến máu có quy mô lớn nhất cả nước.
Được tổ chức từ năm 2013 đến nay.
Và trong 7 năm qua, đã tiếp nhận được hơn 250.000 đơn vị máu thông qua hành trình ý nghĩa này. Bắt đầu từ ngày hôm nay, từ
Chúng ta sẽ triển khai các cái hoạt động của hành trình đỏ các tỉnh thành phố kéo dài cho đến ngày mùng 8 tháng 8. Chương trình Hành trình đỏ với quy mô lớn nhất từ trước đến nay sẽ diễn ra từ ngày mùng 6 tháng 6 đến ngày mùng 8 tháng 8.
Dự kiến tiếp nhận 80 đơn vị máu.
Với thông điệp kết nối dòng máu Việt, 42 tỉnh thành phố sẽ tham gia hành trình đỏ năm nay.
Tỉnh Cao Bằng là địa phương đầu tiên đã tổ chức thành công Hành trình đỏ 2020 với 690 đơn vị máu được tiếp nhận.
Sự khởi đầu tốt đẹp này được kỳ vọng sẽ tạo động lực, nguồn cảm hứng cho các địa phương trên cả nước.
Tổ chức thành công sự kiện hiến máu lớn nhất trong năm.